Để chủ động ứng phó với bão số 5, ngày hôm qua ngày 9 tháng 9, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã đi thị sát kiểm tra an toàn hồ đập và công trình ven biển trên địa bàn.
Cùng với đó, các địa phương được dự báo là nằm trong vùng ảnh hưởng của bão cũng đang khẩn trương triển khai các phương án ứng phó với bão.
Tỉnh Thừa Thiên Huế hiện có 56 hồ chứa thủy lợi với tổng dung tích chứa khoảng hơn 2.000 triệu mét khối nước.
Trong đó có 8 hồ chứa loại lớn, còn lại là loại vừa và nhỏ.
Kiểm tra tại khu vực hồ thủy điện Hương Điền, Bình Điền, mực nước ở các hồ chứa này đang ở cao trình mực nước chết hoặc xấp xỉ mực nước chết.
Qua vận hành thử, các thiết bị tràn xả lũ, cống lấy nước và thiết bị dự phòng đều hoạt động bình thường, chưa phát hiện sự cố.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu các nhà máy thủy điện có kế hoạch sẵn sàng ứng phó với bão lũ trong mọi tình huống.
Đặc biệt cần chuẩn bị đầy đủ thiết bị thông tin liên lạc, nguồn điện dự phòng, tuân thủ nghiêm quy trình vận hành hồ chứa trong mùa mưa lũ, đảm bảo an toàn cho vùng hạ du.
Ngay sau khi nhận được thông tin và hướng di chuyển của bão số 5, ngư dân tỉnh Quảng Trị đã rất khẩn trương đưa tàu thuyền công suất lớn vào nơi neo đậu tránh trú.
Tàu thuyền loại nhỏ và ngư lưới cụ được đưa lên bờ để đảm bảo an toàn.
Tỉnh Quảng Trị hiện có 2.312 tàu thuyền với hơn 7.100 thuyền viên.
Tất cả các chủ phương tiện đều đã nhận được thông tin và hướng di chuyển của bão số 5 để chủ động phòng tránh.
Trong tổng số 2.312 tàu thuyền, đã có trên 2.230 chiếc vào nơi neo đậu, số còn lại đang hoạt động trên biển.
Chủ yếu là gần bờ và đều đã nhận được thông tin về bão số 5 để di chuyển đến nơi an toàn.
Trong 2 ngày qua, tại huyện miền núi Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình có mưa lớn, lũ trên sông, suối dâng cao, gây ngập các ngầm tràn, chia cắt nhiều thôn bản.
Trước diễn biến của bão, tỉnh Quảng Bình.
Đang ra soát, đánh giá nguy cơ sạt lở ở các địa bàn miền núi, trũng thấp để có phương án ứng phó.
Xã Minh Hóa đã tổ chức lực lượng trực 24 trên 24 giờ ở cầu tràn, các điểm ngập lụt.
Các tuyến giao thông không có người và phương tiện qua lại khi cầu tràn ngập.
Địa phương lên phương án di rời gần 100 hộ dân ở các thôn ven sông, khu vực thấp trũng.
Về các trụ sở, trường học khi bão đổ bộ gây mưa lớn, ngập lụt.